một trăm mười bảy em học sinh các khối lớp được chọn để trao giải
Trong tổng số hơn 1 triệu bài dự thi trên cả báo Nhi Đồng và Khăn Quàng Đỏ.
Cuộc thi không chỉ thu hút các thí sinh tại Thành phố Hồ Chí Minh mà lan tỏa đến các tỉnh thành lân cận.
Như Đồng Nai, Bình Dương, Cà Mau, Bình Thuận và Tiền Giang.
Nét mới của mùa giải năm nay chính là cách thức thi chung kết ở môn ngữ văn.
Các em được xem một tiểu phẩm, sau đó mỗi em sẽ đưa ra lập luận.
Chính kiến của bản thân và rút ra bài học cho mình.
Xuyên suốt mùa giải, báo Khăn Quàng Đỏ, Nhi đồng Tp Hcm còn tổ chức giao lưu.
Với các trường tiểu học, trung học cơ sở nhằm giải đáp thắc mắc về giải.
Giúp các thí sinh giao lưu, gắn bó với nhau hơn.
Nhân dịp này, 8 trường tiểu học và 40 trường trung học cơ sở.
Thầy cô tổng phụ trách và 7 phòng giáo dục quận huyện của thành phố.
Cũng được tuyên dương vì có nhiều học sinh tham gia và đạt giải cao.
Giải thưởng Lê Quý Đôn trên báo Khăn Quàng Đỏ Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh.
Là sân chơi giúp học sinh tiểu học có thêm điều kiện ôn tập kiến thức ở lớp.
Đồng thời phát huy khả năng tự học, sáng tạo thông qua việc giải các câu hỏi trên báo.
Nhưng hồ chứa nước Suối Vực tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có tổng kinh phí 278 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Và ngân sách địa phương đang có dấu hiệu xuống cấp.
Trong đó đầu đập chính bị sụt lún nội bộ, ba cửa tràn xả lũ mỗi cửa rộng 8 mét.
Với lưu lượng xả lớn nhất là 846 mét khối trên giây đều bị rò rỉ mỗi ngày đêm hàng trăm mét khối nước.
Các hạng mục quan trọng khác như dốc nước dài 70 m, rộng 24 m.
Tường bên trụ pin cũng có dấu hiệu hư hỏng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Theo quan sát thực tế, hiện tràn xả lũ đang xuất hiện hiện tượng thấm và phun nước.
Mặc dù đơn vị thi công đã xử lý bằng giải pháp bơm keo tại những vị trí thấm.
Nhưng hiện vẫn bị tái diễn.
Trong khi đó còn xuất hiện những vệt thấm màu trắng trên mặt tràn dốc nước.
Hiện những vị trí thấm này chưa xử lý triệt để, không bảo đảm an toàn và tuổi thọ công trình về lâu dài.
Hiện nay thì cái cụm công trình tràn xả lũ thì các cái thiết bị cơ khí và thiết bị vận hành là nó không được đồng bộ. Nó có phát ra những cái tiếng kêu bất thường của cái giàn van đóng mở cống, đóng mở tràn, và cái thân tràn, mặt tràn thì có những cái vết sủi bọt của bê tông, kết cấu bê tông bên trong ra và thấm phun nước.
Mặc dù đơn vị thi công và ban quản lý là chỉ đạo cho đơn vị thi công là xử lý triệt để.
Nhưng đến nay hiện tượng này vẫn còn.
Thử ra là cái vấn đề an toàn của cụm công trình tràn xả lũ.

Thì chưa được xử lý triệt để, đảm bảo đưa vào vận hành lâu dài.
Theo đơn vị chủ quản là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Hồ Suối Vực đang phục vụ tưới cho cây trồng nên muốn sửa chữa phải đến giữa tháng 9 năm 2000.
Khi đó hồ được xả nước mới tiến hành khắc phục những sự cố.
Nhưng vừa thời gian qua thì đối với những hệ thống kênh nhánh thì chưa đầu tư xây dựng.
Cho nên thì nó chưa phát huy hết cái công suất.
Thì trong cái thời gian qua thì chỗ Ủy ban tỉnh cũng có chỉ đạo Sở Kế hoạch huyện Sơn Hòa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam và Sở Nông nghiệp.
Thì phối hợp với chỗ công ty Casaber để mà kêu gọi cái đầu tư cái hệ thống kênh nhánh này.
Thì cái bước đầu tiên thì hiện giờ là chỗ Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Là xin thay đổi cái nhiệm vụ tưới.
Đối với cái 700 hecta lúa này chuyển qua tưới cho 700 hecta lúa.
Mía. Sau đó thì hiện giờ là Sở Nông nghiệp đang trình cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để mà xin cái thay đổi cái nhiệm vụ tưới này.
Sau khi đưa vào khai thác, hồ chứa nước Suối Vực cũng đã bộc lộ một số bất cập khác.
Như chưa trang bị hệ thống máy phát điện dự phòng, nhà quản lý nằm quá xa công trình.
Và trên đập có hai đường dân sinh nên công tác quản lý hồ là hết sức khó khăn.
Ngoài ra, hồ chỉ thi công kênh chính, còn hệ thống kênh nhánh chưa đầu tư.
Nên sau gần 2 năm hoạt động mới chỉ tới.

Chủ yếu là cây mía, trong khi hồ sơ thiết kế năng lực tưới của hồ là 700 hecta lúa và 90 hecta mía.
Chuyển sang những tin tức quốc tế, chỉ vài ngày sau vụ tấn công khủng bố đẫm máu.
Dưới hình thức lao xe tải vào đám đông khiến 13 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương.
Nhịp sống tại thành phố Barcelona của Tây Ban Nha dường như đã trở lại bình thường.
Trái với lo ngại rằng vụ tấn công trên sẽ làm ảnh hưởng tới ngành du lịch.
Đông đảo du khách từ khắp nơi trên thế giới vẫn tiếp tục đổ về Barcelona.
Phố đi bộ Las Ramblas nổi tiếng, nơi xảy ra vụ lao xe tải vào đám đông hôm 17 tháng 8.
Vẫn nhộn nhịp như ngày thường, song an ninh đã được thắt chặt.
Thành phố Barcelona vốn là một trong những địa điểm thu hút đông đảo khách du lịch nhất trên thế giới.
Trong những năm gần đây. Sau vụ tấn công khủng bố vào hôm 17 tháng 8.
Đã có quan ngại rằng ngành du lịch của Barcelona sẽ thiệt hại nặng nề.
Tuy nhiên, tấn công khủng bố không thể ngăn cản du khách tìm đến Barcelona.
Tôi nghĩ vụ tấn công khủng bố vừa xảy ra sẽ không ảnh hưởng lớn đến ngành du lịch của Barcelona.
Cho tới nay vẫn chưa có công ty du lịch hay du khách nào muốn hủy chuyến hay đòi hoàn tiền.
Tôi tin tưởng vào cách thức làm việc của cảnh sát và các tổ chức chính phủ.
Tôi không lo sợ trước các phần tử khủng bố bởi chúng chỉ là những kẻ hèn nhát.
Chúng sẽ không bao giờ dám thực hiện một vụ tấn công trực diện trước mặt bạn.
Đó chỉ là những phần tử sử dụng các vụ tấn công yếu ớt nhằm vào những cá nhân vô tội.
Nó sẽ chỉ khiến mọi người đoàn kết với nhau hơn để cùng mạnh mẽ hơn.
Hiện chính phủ Tây Ban Nha đã quyết định duy trì cảnh báo chống khủng bố ở cấp độ 4 trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời tăng cường các biện pháp an ninh tại các địa điểm công cộng, nơi tụ tập đông người.
Các sự kiện, các địa danh du lịch nổi tiếng nhằm bảo đảm an ninh tối đa cho người dân.
Trong khi đó.
Cảnh sát nước này đang ráo riết truy tìm nghi phạm thực hiện vụ tấn công.
Có tên là Iun Abul Yakub, 22 tuổi, người Maroc.
Ngoài ra, cuộc điều tra cũng tập trung vào giáo sĩ Abdelbaki As Satty bị mất tích.
Nhân vật được cho là truyền bá tư tưởng quá khích cho những thanh niên.
Trong tổ chức cực đoan thực hiện hành động khủng bố vừa qua.
Quốc hội Iran hôm nay đã thông qua việc bổ nhiệm hầu hết các vị trí nội các trong danh sách.
Được Tổng thống Hassan Rouhani đề xuất.
Theo đó, các nghị.
Sĩ đã bỏ phiếu tín nhiệm cho 16 bộ trưởng trong số 18 thành viên nội các mới của ông Rouhani.
Trong số các vị trí nội các Iran được bổ nhiệm.
Chỉ có một trường hợp không được chấp thuận là ứng cử viên Habibollah Bitaraf cho chức Bộ trưởng Năng lượng.
Dự kiến, Tổng thống Rouhani sẽ công bố ứng cử viên cho vị trí Bộ trưởng Khoa học.
Nghiên cứu và Công nghệ trong vài ngày tới.
Trước đó, trong bài phát biểu tại Quốc hội trong ngày cuối cùng tranh luận về các lựa chọn nội các.
Tổng thống Rouhani nhấn mạnh.
Ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của chính quyền mới là bảo vệ thỏa thuận hạt nhân trước nguy cơ bị Mỹ xóa bỏ.
Ông Rouhani khẳng định thỏa thuận hạt nhân vẫn được duy trì.
Ít nhất là giúp tái khôi phục nền kinh tế đang gặp khó khăn và tạo công ăn việc làm cho người dân.
Hơn 70 năm sau khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc.
Các nhà tìm kiếm đã tìm thấy xác chiến hạm USS Indianapolis CA-35 của Mỹ bị thủy lôi Nhật Bản đánh chìm.
Sự kiện được coi là thảm kịch tồi tệ nhất.
Lịch sử Hải quân Mỹ.
Theo thông báo của Hải quân Mỹ, nhóm tìm kiếm của Paul Allen.
người đồng sáng lập tập đoàn Microsoft, tìm thấy xác tàu Indianapolis ở độ sâu 5,5 km.
Tại vùng biển của Philippines ở Thái Bình Dương.
Hải quân Mỹ cho biết lực lượng này sẽ tổ chức lễ vinh danh 22 thủy thủ của con tàu hiện đang còn sống.
Và các gia đình của thủy thủ đoàn.
Đêm ngày 30 tháng 7 năm 1945, tuần dương hạm USS Indianapolis CA-35.
Làm nhiệm vụ bí mật chở các bộ phận của bom hạt nhân tới căn cứ không quân của Mỹ ở đảo Tinian.
Chuẩn bị cho kế hoạch ném bom hạt nhân của nước này xuống thành phố Hiroshima của Nhật Bản.
Trên đường về, tàu bị đánh chìm bởi hai quả ngư lôi phóng từ tàu ngầm I-58 của Nhật Bản.
Khoảng 800 người trong tổng số 1.196 thủy thủ sống sót sau khi tàu bị chìm.
Tuy nhiên, chỉ có 316 người được cứu sống.
Những người còn lại chết vì kiệt sức hoặc bị cá mập tấn công.
Vụ chìm tàu được coi là thảm kịch tồi tệ nhất.
Trong lịch sử của Hải quân nước Mỹ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.